Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội tiếp tục diễn ra phiên tòa xét xử nhóm cựu lãnh đạo Tổng công ty xây dựng công trình giao thông.
Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 1 gọi tắt là Cienco 1.
Hội đồng xét xử đã tập trung làm rõ hành vi không tính giá trị thực tế quyền sử dụng đất vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Từ đó gây thiệt hại cho nhà nước hàng chục tỷ đồng liên quan đến việc đưa giá trị quyền sử dụng 4 khu đất liên quan vào giá trị doanh nghiệp.
Theo cáo trạng, trong quá trình cổ phần hóa, nhóm lãnh đạo Cienco 1 và các bị cáo thuộc công ty kiểm toán A và C.
Đã xác định 4 khu đất tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang và Gia Lai là tài sản cố định vô hình với tổng giá trị là 12,6 tỷ đồng.
Tuy nhiên, số tài sản này sau đó được Hội đồng định giá tài sản tố tụng hình sự tại 4 địa điểm trên xác định vào năm 2013 có tổng giá trị là hơn 67,4 tỷ đồng.
Với mục đích đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa Cienco 1, cựu tổng giám đốc Cienco 1 Cấn Hồng Lai và cựu chủ tịch hội đồng thành viên Cienco 1 Phạm Dũng.
Đã thực hiện trái quy định của pháp luật, thực hiện trái các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Liên quan đến việc đưa giá trị quyền sử dụng 4 khu đất nêu trên vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Về nội dung này, bị cáo Lai khai.
Quy định việc thẩm định giá phải căn cứ vào giá đất của thị trường.
Nhưng quan điểm của công ty kiểm toán A và C lại đưa ra mức giá tạm tính theo giá của năm 2011, 2012 là hơn 12 tỷ đồng.
Về phần mình, bị cáo Phạm Dũng thừa nhận sai phạm của mình liên quan đến việc gây thất thoát hơn 54 tỷ đồng.
Do xác định giá đất không đúng với thực tế đối với 4 khu đất nêu trên.
Vừa mới chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản vào tháng 1 thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Huỳnh Thị Ái trú tại thị trấn Tân Mạc Hổ, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, đối tượng này đột nhập vào nhà dân tại xã Hoài Châu, thị xã Hoài Nhơn cậy phá.
Cậy phá khóa tủ, lục tìm và lấy trộm nhiều tài sản gồm vàng, tiền mặt với tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Qua áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Hoài Nhơn xác định Huỳnh Thị Ái là đối tượng gây ra vụ trộm nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Hoài Nhơn.
Trong khi đó tại Kiên Giang, đối tượng từng có 7 tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù thì tiếp tục tái phạm.
Trịnh Phú Quốc trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày mười tháng 5, sau khi chấp hành xong án phạt tù 2 năm về trộm cắp tài sản.
Huyện Hòn Đất xin làm ngư phủ nhưng không ai nhận.
Vào sáng ngày 13 tháng 5, thấy nhà dân ở ấp Bình Thuận, xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất có người đang ngủ nhưng không khóa cửa.
Quốc đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động và một sợi dây chuyền vàng 24K.
Thì bị người dân đuổi theo bắt được cùng tăng vật giao cho cơ quan công an xử lý.
Vào khoảng 6 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay, một đám cháy đã bùng phát tại quán cơm tấm ở góc đường Lê Lợi Ngô Quyền, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai nhân viên trong quán và một khách vào mua cơm đã bị lửa táp vào người bỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do rò rỉ bình ga.
Hai nhân viên trong quán gồm một nam một nữ và một khách đến mua cơm bị bỏng nặng.
Được người dân đưa ra khỏi hiện trường chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Người dân và nhân viên của quán đã sử dụng bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức đã điều động phương tiện.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để triển khai dập lửa.
Thời điểm này ngọn lửa đã bao trùm hầu như toàn bộ quán cơm và có nguy cơ lan sang các nhà dân lân cận.
Cán bộ chiến sĩ chữa cháy đã triển khai vòi rồng theo nhiều hướng khoanh vùng, không cho đám cháy lan rộng.
Sau 30 phút đám cháy được khống chế, nhiều tài sản trong quán cơm bị cháy và hư hỏng nặng.
Hiện trường vụ cháy được phong tỏa phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, người dân ở nhiều khu vực các tỉnh phía Bắc.
Vật với cảnh bị cắt điện luân phiên.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho hay nguy cơ thiếu điện khu vực phía Bắc.
Vào một số ngày nắng nóng cao điểm vẫn hiện hữu do nguồn nước về các hồ thủy điện vô cùng khó khăn.
Để tránh nóng thì nhiều người dân còn nghĩ ra cách là vào ô tô bật điều hòa, đóng kín cửa để ngủ hay nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, ít người biết rằng việc làm này là vô cùng nguy hiểm.
Mới đây ở thành phố Hải Phòng đã xảy ra sự việc đau lòng khi một người tử vong, hai người nhập viện.
Do bị ngạt khí trong khi ngủ tại ô tô.
Đêm ngày 1 tháng 6 tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Do nhà bị mất điện, ba bố con vào ô tô để trong nhà xe, nổ máy, bật máy lạnh, đóng kín cửa để ngủ.
Sau đó một người bị tử vong, hai người nhập viện do ngạt khí quá lâu.
Đáng chú ý, đây không phải lần đầu xảy ra sự việc tương tự.
Được chế tạo không phải để ngủ.
Đầu tiên chúng ta phải nắm chắc cái điều đó.
Khi mà xe hơi chạy trên đường thì nó có cái.
Không khí nó làm mát.
Tuy nhiên là đậu tại chỗ, đặc biệt là trong cái không gian hạn chế.
Thì nhiệt độ nó tăng cao hơn.
Và vì thế thì cái hiệu suất mà sản sinh ra khí CO nó tăng cao.
Thì nó sẽ dẫn đến là nó gây ngộ độc cho người mà bị tiếp xúc.
Không cứ phải là nạn nhân ở trong xe.
Và nếu xe đó mà để ở trong gara, ở trong nhà.
Thì khi đó có thể khuếch tán và gây độc cho cả ngôi nhà.
Trong cái khí xả của động cơ không chỉ có CO2, CO.
Mà có cả các hydrocarbon và các cái chất độc khác.
Nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe là khác nhau.
Đặc biệt với những người sử dụng chất kích thích.
Thì cái nguy cơ ngộ độc còn khác nữa.
Trong tình huống bắt buộc phải ngủ hay nghỉ ngơi tại xe.
Thì nên đỗ xe ở nơi thoáng khí, tắt máy.
Trong trường hợp bắt buộc phải nổ máy thì phải lấy gió ngoài.
Để khí hydrocarbon CO2, CO trong xe khuếch tán nhanh. Rò rỉ hệ thống khí ga.
Hạn chế các nguy cơ có thể xảy ra.
Đối với việc sử dụng xe hơi thì chúng ta thấy là khi mà ngủ.
Thì là chúng ta phải tìm được chỗ thoáng.
Tìm chỗ thoáng khí và chỉ dừng ở cái thời gian ngủ.
Nên là dưới 10 phút, tối đa là 15 phút.
Và có thể hé một chút cái khe cửa kính xuống.
Và chúng ta để chuông để mà đánh thức chính mình.
Thói quen ngủ trên xe ô tô rất nguy hiểm.
Người dân tuyệt đối không nên ngủ hay nghỉ ngơi lâu dài trong ô tô.
Nhất là những loại xe ô tô cũ.
Niên hạn sử dụng đã lâu, trừ trường hợp khẩn cấp.
Bởi việc này còn kéo theo những nguy cơ mất an toàn khác.
Khi gặp trường hợp bị ngạt khí trên xe.
Mọi người cần mở hết các cửa để không khí tràn vào.
Và đưa ngay nạn nhân ra khỏi nơi có khí độc.
Để nhanh chóng đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Thưa quý vị, những ngày qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động nhiều lực lượng.
Cùng vào cuộc tham gia truy lùng đối tượng sát hại ba người phụ nữ ở huyện Diên Khánh.
Vào tối qua, Phan Danh Hưng là đối tượng trong vụ án đã bị công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ.
Khi đang trốn trên núi.
Theo điều tra, Hưng quê thị xã Ninh Hòa, làm phụ hồ và vợ là lao động tự do.
Gần đây vợ chồng Hưng thường cãi vã, nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn tiền bạc.
Vào tối ngày 1 tháng 6, khi đã ngà ngà say sau cuộc nhậu.
Hưng lớn tiếng đập vỡ đồ đạc trong nhà rồi dọa giết vợ.
Lo sợ người vợ về nhà mẹ ruột để ngủ qua đêm.
Đến hơn 5 giờ sáng hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng.
Hưng đã lẻn vào nhà chửi mắng, đánh đập, sau đó sát hại vợ mình.
Lúc này cháu gái vợ và một phụ nữ là hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại.
Sau khi gây án, Hưng đã chạy vào dãy lẩn trốn.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Danh Hưng về hành vi giết người và ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đến khoảng 19 h tối qua ngày 6 tháng 6, đối tượng đã bị bắt giữ.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Sĩ Khánh, trú tại xã Ea Na, huyện Krông Anna để điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước nên khi thấy Khánh đang trồng cây.
Ông Phạm Huy Bừng là hàng xóm đã đến liên tục chửi bới, hai người lời qua tiếng lại.
Ông Bừng đã đấm vào mặt Khánh nhưng Khánh tránh được.
Sau đó Khánh đã lấy một cây gậy gỗ gần đó đánh liên tiếp hai cái vào đầu làm nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, Khánh hô hoán người dân đưa ông Bừng đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Khánh đến công an xã Ea Na đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội vừa triệt phá đường dây ký gửi ma túy từ châu Âu về Nội Bài.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 62 kg ma túy tổng hợp các loại cùng một số đồ vật tài sản có liên quan.
Vụ án cho thấy việc buôn bán vận chuyển ma túy thông qua đường chuyển phát bưu chính quốc tế còn diễn biến phức tạp.
Đây là toàn bộ số tang vật được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội thu giữ được trong đường dây này: 62 kg ma túy các loại.
Trong đó có hơn 51 kg ma túy tổng hợp dạng MDMA, gần 11 kg ketamin cùng một số đồ vật, tài sản có liên quan.
Và dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Bằng thủ đoạn ngụy trang cất giấu trong các mặt hàng thực phẩm và đồ gia dụng.
Như giấu trong các vỏ lon bia và máy pha cà phê, trong các túi trà sữa, túi cà phê.
Chúng đã chót lọt đưa được lượng lớn ma túy về Việt Nam.
Các đối tượng cầm đầu thì là ở nước ngoài và sử dụng các cái mạng xã hội.
Rồi đưa các thông tin về người nhận cũng như người gửi không chính xác.
Trên địa bàn thành phố có hơn 1.000 công ty vận chuyển chuyển phát.
Tuy nhiên thì cái hành lang pháp lý cũng như là soi chiếu của các nhân viên.
Cũng như là cái hệ thống máy móc để nhận diện những cái hàng cấm.
Cũng chưa được.
Và kể cả cái việc tập huấn về nhận diện.
Cũng chưa được quan tâm nhiều.
Do vậy là các đối tượng cũng lợi dụng về các cái nội dung này.
Và đã vận chuyển trái phép ma túy về Việt Nam.
Dưới vỏ bọc của đại lý chuyên cung cấp nước tinh khiết.
Tại thôn Thung Linh, xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng Hoàng Tiến Dũng đã đặt nơi này làm điểm giao dịch.
Mua bán ma túy trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Và các địa phương lân cận, trong đó có Hà Nội.
Xác lập chuyên án, thực hiện kế hoạch đấu tranh.
Ngày bốn tháng 5, tổ công tác của ban chuyên án.
Kiểm tra bắt giữ đối tượng Lê Thị Huyền.
Tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Thu giữ gần 20 kg ma túy tổng hợp các loại.
Được ngụy trang cất giấu trong các vỏ lon bia và máy pha cà phê.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Phú Thọ và công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục bắt giữ các đối tượng.
Hoàng Tiến Dũng, Trần Văn Tuấn và Đào Ngọc Long.
Đồng thời thu giữ thêm trên 42 kg ma túy các loại.
Được ngụy trang cất giấu trong các túi trà sữa, cà phê.
Em có quay mặt làm cùng anh Dũng.
Và trong đó là anh Dũng có chơi cùng anh Long.
Bên anh Long.
Thì hôm đó anh Dũng có bảo với cháu là.
Có mối làm ăn vận chuyển.
Thì em có làm việc với cả anh Long không?
Thì em bảo có.
Em nhận lời là có ạ.
Và em có kết bạn với goát chát của anh Long và số điện.
Và anh Long có gửi cho em một số điện thoại là.
Xong em kết bạn thì.
Người đấy bảo là tên là Kiên.
Đang ở bên nước ngoài.
Em chỉ là nhận hàng thôi ạ.
Vâng, em biết đó là vận chuyển ma túy.
Nhưng mà em vẫn nhận lời ạ.
Và người ta giải em 50 triệu một tháng.
Cơ quan công an nhận định.
Tình hình hoạt động của tội phạm ma túy.
Qua tuyến hàng không còn diễn biến phức tạp.
Vì lợi nhuận.

Châu Âu về Việt Nam.
Có nhiều chuyến bay thẳng.
Dẫn đến thời gian vận chuyển nhanh.
Và đặc biệt là vận chuyển qua đường chuyển phát.
Thì hàng không đi theo người.
Thực tế này đòi hỏi công tác phối hợp đấu tranh.
Bắt giữ giữa lực lượng công an.
Và các lực lượng chức năng.
Cần phải chặt chẽ hơn nữa.
Chúng tôi cũng đã phối hợp rất tốt.
Với lực lượng hải quan thành phố.
Và trong thời gian vừa qua.
Để đảm bảo cái hiệu quả cao nhất.
Chúng tôi cũng đã phối hợp ngay từ khâu.
Tiếp nhận thông tin.
Về tội phạm.
Và xử lý.
Cũng như là cái kế hoạch.
Để đấu tranh bắt giữ.
Chúng tôi phối hợp rất tốt.
Trong thời gian vừa qua.
Chỉ trong vòng 3 tháng đầu năm.
Chúng tôi cũng đã.
Đấu tranh bắt giữ.
hai mươi một đối tượng
Và thu giữ số lượng ma túy là.

Và số lượng này.
Tăng 231 kg.
Trong vòng 5 năm cộng lại.
Về số lượng.
Ma túy thu giữ.
Qua đường hàng không.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng.
Về các hành vi mua bán.
Và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Chợ Gạo vừa khám phá vụ mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ súng quân dụng.
Bắt và khởi tố ba đối tượng.
Gồm Phạm Duy Đạt trú tại tỉnh Long An.
Võ Bá Lộc và Nguyễn Hoàng Ái Liên.
Cùng trú tại huyện Chợ Gạo.
trước đó vào ngày mười tám tháng năm
Tại ấp Tân Phú 1, xã Tân Thuận Bình.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện và thu giữ.
Trên người Đạt một gói ma túy.
Đạt khai mua ma túy của Võ Bá Lộc.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ của Lộc và Liên.
Ở ấp Tân Phú 1, xã Tân Thuận Bình.
Lực lượng công an thu giữ 7 bịch ma túy.
Một khẩu súng quân dụng.
Viên đạn bằng kim loại.
Hai đối tượng khai nhận tàng trữ ma túy để bán kiếm lời.
Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Võ Thị Mỹ Linh.
Trú tại thị xã Đức Phổ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Linh đã đưa ra các thông tin gian dối.
Về việc đáo hạn ngân hàng để vay mượn tiền.
Của nhiều người chiếm đoạt khoảng 4,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị.
Những ai là bị hại của Linh với thủ đoạn như trên.
Hãy liên hệ cung cấp chứng cứ cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Để được hỗ trợ giải quyết.
hoạt động từ đầu năm hai nghìn mười chín
hai mươi hai đến nay
Với tổng số tiền giao dịch trên 1.000 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và công an tỉnh Tuyên Quang triệt phá.
Chín đối tượng đã bị bắt giữ.
Trong đó có đối tượng cầm đầu là Nguyễn Huy Trung.
Trú tại tỉnh Hà Giang.
Đường dây đánh bạc này hoạt động dưới hình thức mua bán.
Số lô số đề phân chia thành nhiều cấp, số tiền giao dịch mỗi ngày từ 2 đến 3,5 tỷ đồng. Trong quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tài liệu và.
Vừa có thêm 6 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá.
Và ghi số đề qua mạng quy mô rất lớn.
Trên 1.000 tỷ đồng.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Như vậy đến nay đã có 30 đối tượng.
Trong đường dây này bị khởi tố để điều tra.
Về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa.
Trước đó, các lực lượng công an tỉnh.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng.
Trong đường dây ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.